Nước. Sáng cùng ngày, tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức hội nghị tổng kết công tác xây dựng Đảng, công tác kiểm tra giám sát năm 2016 và triển khai chương trình công tác năm 2017.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương cần tiếp tục thống nhất nhận thức công tác xây dựng Đảng.
Là nhiệm vụ then chốt, quan trọng hàng đầu, phải coi trọng cả về chính trị, tư tưởng, tổ chức cán bộ.
Cùng với đó, tiếp tục tăng cường công tác kiểm tra, giám sát theo quy định điều lệ Đảng.
Nhằm phát hiện kịp thời những sai phạm để có giải pháp.
Biện pháp hạn chế những sơ hở thiếu sót để nội bộ trong sạch, vững mạnh, hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Sáng nay tại thành phố Đà Nẵng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác đã đến thăm trường Cao đẳng Công nghệ Thông tin.
Tại làng Đại học Đà Nẵng và trường Đại học Bách Khoa thuộc Đại học Đà Nẵng.
Hiện nay, Đại học Đà Nẵng có 13 cơ sở giáo dục đại học thành viên.
Các đơn vị trực thuộc có 25 trung tâm đào tạo, bồi dưỡng, nghiên cứu khoa học, chuyển giao công nghệ.
Đây cũng là một trong những lá cờ đầu của ngành giáo dục và đào tạo tại khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Với tinh thần đổi mới toàn diện, hiện nay Đại học Đà Nẵng có 3 chương trình đào tạo tiên tiến.
Được kiểm định theo chuẩn châu Âu CTE và hai chương trình được kiểm định theo tiêu chuẩn AUNQA của khu vực Đông Nam Á.
Đại học Đà Nẵng có bước phát triển vượt bậc trong tự chủ đại học.
Trường Đại học Kinh tế Đà Nẵng là trường đầu tiên được chính phủ cho phép tự chủ đại học từ năm 2000.
Hôm nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến nói chuyện với các cán bộ lãnh đạo quản lý giảng dạy.
Và nghiên cứu khoa học năm 2017 tại Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chung quanh nội dung Hiến pháp năm 2013 và xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Tại buổi nói chuyện, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.

Hai nghìn mười ba kế thừa những quy định hợp lý của hiến pháp năm 1992 và các bản hiến pháp trước đây.
Chỉ sửa đổi bổ sung những vấn đề thực sự cần thiết, phù hợp với tình hình mới.
Tiếp tục khẳng định nhà nước ta là nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa, của nhân dân, do nhân dân, vì nhân dân.
Tất cả quyền lực nhà nước thuộc về nhân dân, quyền lực nhà nước là thống nhất, không có sự phân quyền.
Chỉ có sự phân công, phối hợp và kiểm soát quyền lực giữa các cơ quan.
Trong việc thực hiện các quyền lập pháp, hành pháp và tư pháp.
Khẳng định Đảng Cộng sản Việt Nam là đội tiên phong của giai cấp công nhân Việt Nam.
Của nhân dân lao động và của dân tộc Việt Nam.
Đại biểu trung thành lợi ích của giai cấp công nhân, nhân dân và lao động và của dân tộc Việt Nam.
Theo chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, là đảng cầm quyền, lãnh đạo nhà nước và xã hội.
Phát triển nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, đổi mới đồng bộ, phù hợp về kinh tế và chính trị.
Vì mục tiêu xây dựng nước Việt Nam xã hội chủ nghĩa, dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Tôn trọng và bảo đảm quyền con người, quyền tự do, dân chủ của công dân.
Quyền của công dân không tách rời nghĩa vụ của công dân.
Thực hành dân chủ xã hội chủ nghĩa, tăng cường kỷ luật kỷ cương, xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Việc xây dựng hiến pháp 2013 là công việc hệ trọng đã được tiến hành một cách chặt chẽ, khoa học.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, có sự tham gia của các chuyên gia, các nhà khoa học.
Các nhà quản lý và lấy ý kiến rộng rãi nhân dân.
Trên tinh thần đó, ngày 28 tháng 11 năm 2013, Quốc hội khóa 13 đã thông qua hiến pháp với tỷ lệ.
97,59. Cũng trong dịp đến nói chuyện chuyên đề tại Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã thăm và ghi lưu bút tại phòng truyền thống của học viện.
Thiết thực hưởng ứng và thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Báo Nhân dân phối hợp với Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật đã nghiên cứu.
Sưu tầm, biên soạn và xuất bản cuốn sách Sức sống những việc cần làm ngay.
Trên cơ sở tập hợp 31 bài viết của tác giả NVL và một số bài viết của các tác giả khác.
Cuốn sách gồm 3 phần, phần thứ nhất gồm 31 bài báo.
Với đầu đề "Những việc cần làm ngay" do cố Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh trực tiếp viết.
Và gửi đăng trên báo Nhân Dân. Phần thứ hai, hưởng ứng những việc cần làm ngay.
Đã trở thành chương trình hành động của các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị.
Thực hiện những việc cần làm ngay với phong cách mới, giải quyết những vấn đề đặt ra.
Một cách dứt điểm theo tinh thần nói thẳng, nói thật, lời nói đi đôi với việc làm.
Mở rộng tính công khai, dân chủ. Phần thứ ba, sức sống, những việc cần làm ngay.
Trong giai đoạn hiện nay.
Với những bài viết được dư luận quan tâm và đánh giá cao vì có tác dụng thiết thực.
Đối với công cuộc xây dựng, chỉnh đốn Đảng hiện nay.
Tiếp tục chương trình với các thông tin đáng chú ý khác.
Vận động thuyết phục nhân dân để dần dần có sự thay đổi nhận thức trong thực hành lễ hội.
Chứ không phải là những mệnh lệnh hành chính ngăn cấm trong tổ chức quản lý lễ hội.
Đây là chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể.
Thao và Du lịch tại hội nghị sơ kết công tác quản lý tổ chức lễ hội Xuân Đinh Dậu.
Diễn ra hôm nay tại Hà Nội.
Theo các đại biểu tham dự hội nghị, đa số các lễ hội đã có chuyển biến tích cực.
Nhưng vấn đề bất cập phản cảm trong lễ hội đã được hạn chế.
Tuy nhiên, tình trạng chen lấn xô đẩy tranh cướp lộc chưa thể giải quyết.
Vì chưa tìm được sự đồng thuận giữa cộng đồng và ban quản lý lễ hội các địa phương.
Còn các chuyên gia nghiên cứu di sản thì cho rằng lễ hội là giá trị di sản văn hóa phi vật thể.
Nơi phát khởi, thăng hoa, tỏa sáng văn hóa.
Tổ chức lễ hội làm sao phải để giá trị đạo đức đi vào đời sống.
Đặc biệt, ngành văn hóa cần đưa ra một chương trình quốc gia để tuyên truyền về lễ hội.
Về lâu dài cần có nghiên cứu để hài hòa các hình thức lễ hội phù hợp với văn hóa.
Môi trường hiện đại mà vẫn giữ được giá trị truyền thống.
Ngân hàng Nhà nước vừa phát đi thông cáo về việc chấm dứt vai trò quản trị điều hành.
Của ông Trầm Bê và ông Trầm Khải Hòa, con trai ông Trầm Bê tại Sacombank.
Trước đó, hai cá nhân này đã có đơn gửi Hội đồng Quản trị Sacombank và Ngân hàng Nhà nước.
Xin từ nhiệm chức danh thành viên Hội đồng Quản trị Sacombank.
Trên cơ sở đề nghị này, xét thực tiễn quá trình triển khai phương án tái cơ cấu Sacombank.
Sau sáp nhập với Ngân hàng Phương Nam và các ý kiến chỉ đạo có liên quan của Thủ tướng Chính phủ.
Căn cứ quy định pháp luật hiện hành, ngày 24 tháng 2, Ngân hàng Nhà nước đã ban hành quyết định.
Chấm dứt vai trò quản trị, điều hành của ông Trầm Bê và ông Trầm Khải Hòa tại Sacombank.
Theo Ngân hàng Nhà nước, việc chấm dứt vai trò quản trị điều hành đối với ông Trầm Bê và ông Trầm Khải Hòa.
Tại Sacombank nằm trong lộ trình và các giải pháp thực hiện phương án tái cơ cấu ngân hàng.
Trong thời gian tới, Ngân hàng Nhà nước sẽ chỉ đạo Sacombank khẩn trương tổ chức đại hội đồng cổ đông.
Trong tháng 4 năm 2017 để kiện toàn bộ máy quản trị, điều hành, bảo đảm quyền lợi của người gửi tiền.
Ổn định tình hình tổ chức và phát triển hoạt động của Sacombank, bảo đảm an toàn hệ thống của các tổ chức tín dụng.
Vào lúc 8 giờ 30 phút ngày hôm nay, ngày 24 tháng 12, khoa truyền nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk.
Đã tiếp nhận 21 trường hợp vào điều trị trong tình trạng nôn ói, tiêu chảy nhiều lần và mệt mỏi.
Sau khi tiếp nhận thì các bác sĩ tiến hành thăm khám và chuẩn đoán nguyên nhân ban đầu là do bị ngộ độc thức ăn.
Các bệnh nhân được đưa đến cấp cứu đều là nữ tu đang học trong tu viện Nữ Vương Hòa Bình nằm trên đường.
Xô Viết Nghệ Tĩnh, thành phố Buôn Ma Thuột. Theo phụ trách cộng đoàn của tu viện, trước đó vào khoảng 7 giờ ngày 23 tháng 2.
Tu viện cử người đi mua 41 bánh mì kẹp thịt tại một cửa hàng trên đường Đào Duy Từ.
Bữa ăn có 41 người, ngoài bánh mì kẹp thịt còn uống thêm sữa.
Đến khoảng 9 giờ 45 phút cùng ngày, một số người bắt đầu có biểu hiện buồn nôn, rồi nôn ói liên tục và tiêu chảy.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Chi cục Vệ sinh An toàn thực phẩm tỉnh Đắk Lắk và Trung tâm Y tế.
Thành phố Buôn Ma Thuột đã tiến hành điều tra xác định nguyên nhân.
Đồng thời, Chi cục Vệ sinh An toàn thực phẩm tỉnh cũng đã lấy mẫu bệnh phẩm của các bệnh nhân.
Gửi đi xét nghiệm tại Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh để làm rõ nguyên nhân ngộ độc.
Liên quan đến điểm nóng nguy cơ bùng phát bệnh viêm cầu thận, hôm nay Trung tâm Y tế Dự phòng huyện.
Bệnh viện Đa khoa huyện Quế Phong phối hợp với trạm y tế xã, đồn biên phòng Hạnh Dịch, bộ đội biên.
Phòng Nghệ An đã tiến hành cấp phát kháng sinh phòng chống dịch bệnh viêm cầu thận miễn phí cho học.
Sinh, giáo viên trường tiểu học và trường trung học cơ sở xã Hạnh Dịch và các hộ dân có người mắc.
Bệnh trên địa bàn xã.
Em học sinh và 20 giáo viên tại điểm trường tiểu học và trung học cơ sở xã Hạnh Dịch.
Huyện Quế Phong cùng với 11 hộ gia đình có người mắc viêm cầu thận trên địa bàn được cấp phát thuốc.
Miễn phí. Theo kế hoạch, đoàn sẽ tiến hành cho các em học sinh, thầy cô giáo tại điểm trường cấp 1.
Và cấp 2 và các gia đình có trường hợp mắc bệnh viêm cầu thận uống thuốc trong 3 ngày liên tiếp.
Trong thời gian qua, trên địa bàn xã Hạnh Dịch, huyện Quế Phong đang xảy ra dịch bệnh viêm cầu thận.
Khiến 20 trường hợp có triệu chứng mắc bệnh, trong đó đã có hai em học sinh là Lô Văn Hiếu và Lô Văn Tú tử vong.
Tại tỉnh Bình Phước vào khoảng 15 giờ chiều ngày hôm qua ngày 23 tháng 12, trận mưa trái mùa đi kèm.
Với lốc xoáy đã khiến cho nhiều diện tích tiêu đang trong thời kỳ thu hoạch của người dân ở xã Lộc Quang.
Lộc Thuận và Lộc Phú, huyện Lộc Ninh bị gãy đổ gây thiệt hại lớn cho người nông dân.
Thay vì thuê nhân công đến thu hoạch tiêu thì lúc này nhiều chủ vườn ở xã Lộc Quang.
Lại phải tìm kiếm người đến mong khắc phục phần nào thiệt hại do thiên tai gây ra.
Khoảng 500 trụ tiêu nhưng có đến 300 trụ tiêu bị gãy rạp hoàn toàn sau trận mưa.
Anh Ngô Văn Hưởng vẫn còn chưa hết bàng hoàng sau những thiệt hại mà cơn lốc gây ra cho gia đình.
Bởi vườn tiêu nhà anh gần như đã chín rộ hoàn toàn mà mới thu hoạch được một phần.
Nó không đến nỗi mưa to nhưng mà tạnh, gần tạnh mưa là gió nó giật rất là lớn, nó giật nhiều lắm mà cái mái nhà của em nó còn tốc đó mà. Rồi lúc mà mình không có ra vườn mình xem mà mình chỉ đứng ở trong nhà thôi, cái lúc mà nó tạnh rồi em chạy ra thì em thấy là nó sập đổ xuống hết rồi.
Thì em cũng có đi vòng vòng tham quan những cái vườn lân cận thì cũng thấy cũng có sập nhiều.
Gió giật mạnh sau cơn mưa là nguyên nhân khiến bà con chủ quan và không kịp trở tay.
Các trụ tiêu gần như đều bị gãy ngang thân và đổ rạp xuống đất hoàn toàn, chủ yếu là trụ sống và trụ giả.
Nhiều gia đình gần như lâm vào cảnh trắng tay bởi đây mới là năm cho thu hoạch đầu tiên.
Cháu năm này năm thu chính, năm ngoái thì mới thu được ít để trả nợ trả nần thôi.
Còn năm nay thì thu chính thì cũng thấy là cũng mừng cho cháu.
Nào ngờ đâu giờ nó xui xẻo quá như vậy thì nhờ chính quyền chức năng ở huyện tỉnh gì có cái biện pháp gì á.
Thì để hỗ trợ giúp công cán kiếm được công nào thì về giúp cho cháu, chứ giờ không ai kêu ai được hết.
Đến chiều ngày 24 tháng 2, theo thống kê sơ bộ của Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Lộc Ninh.
Trận lốc xoáy đã làm gãy đổ hoàn toàn 70 trụ tiêu, ước tính thiệt hại hơn 10 tỷ đồng.
Các hộ dân cùng lực lượng chức năng hiện đang khẩn trương khắc phục những diện tích tiêu bị thiệt hại.
Tuy nhiên, việc khắc phục các diện tích tiêu bị ngã đổ đang gặp rất nhiều khó khăn và dự kiến sẽ còn kéo dài trong vài ngày tới.
Trong phần tin quốc tế, Đảng bảo thủ của Thủ tướng Anh Theresa May giành chiến thắng lịch sử.
Nga bổ nhiệm quyền đại sứ tại Liên Hợp Quốc.
Thay thế cho ông Vitaly Chupki.
Đảng bảo thủ của Thủ tướng Anh Theresa May đã giành được chiến thắng mang tính lịch sử.
Tại cuộc bầu cử quốc hội bổ sung ngày hôm nay khi các đảng đối lập thừa nhận thất bại nặng nề trong cuộc bầu cử này.
Đảng bảo thủ của Thủ tướng Anh Theresa May đã chiến thắng tại khu vực Copland, phía tây bắc nước Anh.
Nơi công đảng luôn chiếm ưu thế kể từ năm 1997.
Đây được coi là chiến thắng đầu tiên trong một cuộc bầu cử bổ sung đối với đảng cầm quyền trong vòng 35 năm qua tại Anh.
Và kết quả này đã làm gia tăng áp lực lớn lên lãnh đạo Công đảng Anh đối lập Jeremy Corbyn.
Ngoài ra, tại khu vực bầu cử Stoke on Trent ở miền trung nước Anh.
Lãnh đạo Đảng Độc lập Vương quốc Anh UKIP cũng đã thừa nhận không thể đánh bại Công đảng.
Bất chấp việc 70% cử tri của thành phố này từng chủ trương ủng hộ việc Anh rời khỏi EU.
Những kết quả bước ngoặt trên của đảng bảo thủ cho thấy quyền lực chính trị của Thủ tướng May.
Ngày càng được mở rộng sau cuộc bỏ phiếu về Brexit.
Và kết quả này sẽ giúp chiến lược theo đuổi một cuộc chia tay dứt khoát của Anh với EU của bà sẽ thuận lợi hơn.
Mỹ cho biết kế hoạch tiêu diệt tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng sẽ không chỉ giới hạn ở Iraq và Syria.
Mà sẽ mở rộng ra những khu vực khác trên thế giới để ngăn chặn các mối đe dọa của tổ chức khủng bố này.
Phát biểu tại một sự kiện ở Washington, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ.
Tướng Joseph Dunford cho biết quy mô của kế hoạch đánh bại IS sẽ lớn.
Hơn dự kiến ban đầu, song có thể tiếp tục bỏ bớt những chi tiết về chiến thuật như những yêu cầu đặc biệt của quân đội.
Ông nhấn mạnh mối đe dọa từ IS cũng như các tổ chức thánh chiến khác như Al-Qaeda.
Không chỉ hiện hữu ở Iraq và Syri mà còn tại nhiều khu vực khác trên thế giới.
Hiện IS đã chiêu mộ được hơn 45.000 tay súng nước ngoài từ hơn 100 quốc gia.
Theo tướng Dunford, để đảm bảo thành công của chiến dịch tiêu diệt IS.
Trước tiên cần cắt đứt mối liên hệ giữa các tổ chức khủng bố trong khu vực.
Bên cạnh đó, Mỹ cũng có kế hoạch làm suy yếu các nguồn lực của IS.
Phó đại sứ thứ nhất tại Liên Hợp Quốc của Nga Fyodor Ilichev.
Vừa được bổ nhiệm làm quyền đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc.
Thay thế cho ông Vitaly Churkin, người vừa đột ngột từ trần sau một cơn đột quỵ.
Ông Piotr Ilichev sẽ đảm nhiệm cương vị đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc.
Cho đến khi Nga chính thức có đại sứ mới.
Trước đó ngày 20 tháng 2, Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc.
Vitaly Churkin đã đột ngột từ trần sau một cơn đột quỵ khi đang làm việc tại trụ sở Liên Hợp Quốc.
Ông Churkin được bổ nhiệm làm đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc từ ngày 8 tháng 4 năm 2006.
và cũng là đại diện của Nga tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Ông Churkin sinh ra ở Moscow, theo học Học viện Quan hệ Quốc tế danh giá.
Trước khi bắt đầu sự nghiệp tại Bộ Ngoại giao Nga.
Ông nổi tiếng là một người rất kiên định bảo vệ chính sách của Nga.
Lễ viếng và tiễn đưa ông Churkin về nơi an nghỉ cuối cùng được tổ chức tại Moscow trong ngày hôm nay.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.